Sau các vụ xâm nhập và tấn công liên tục của Israel vào đền thờ Al-Aqsa.
Bao gồm cả chuyến thăm tới địa điểm này của Bộ trưởng An ninh Quốc gia Israel Itamar Ben-Gvir.
Cuộc họp sẽ bàn cách giải quyết các diễn biến nguy hiểm ở Jerusalem.
Và những hành động leo thang của Israel trên khắp các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng.
Trước đó vào sáng ngày 23 tháng 5 theo giờ địa phương.
Quân đội Israel đã bắt giữ ít nhất 10 người Palestine.
Trong một loạt cuộc đột kích trên khắp khu vực bờ Tây bị chiếm đóng.
Lực lượng Israel cũng bắn bị thương hai thanh niên Palestine khi họ đang ở trong xe.
Các hành động tấn công của Israel đã châm ngòi cho các cuộc đối đầu với người Palestine trong khu vực.
Bạo lực xảy ra chỉ một ngày sau khi quân đội Israel hôm 22 tháng 5.
Bắn chết ba người Palestine trong một cuộc đột kích vào trại Balata ở thành phố Nablus.
Các nhà chức trách Đức và Mỹ mới đây đã bắt hàng loạt đối tượng có âm mưu đảo chính và ám sát.
Chi tiết có trong cụm tin sau đây.
Thông báo của Văn phòng trưởng công tố Liên bang Đức cho biết.
Ba đối tượng đã bị bắt vào tối 22 tháng 5 theo giờ địa phương.
Những đối tượng này tình nghi thuộc một nhóm cực hữu, hiện nằm trong tầm ngắm của lực lượng an ninh.
Hồi tháng 12 năm ngoái, 25 thành viên và những người ủng hộ nhóm này đã bị bắt với cáo buộc.
Đang chuẩn bị một kế hoạch lật đổ chính quyền liên bang bằng vũ lực với mục tiêu khôi phục chế độ quân chủ tại Đức.
Cơ quan công tố Đức cho biết nhóm này tin tưởng vào một số thuyết âm mưu.
Không công nhận nước Đức hiện đại như một quốc gia hợp pháp và thậm chí một số thành viên còn có tư tưởng phát xít.
Trong khi đó, người phát ngôn Nhà Trắng Karine Jean-Pierre xác nhận Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 23 tháng 5.
Đã được báo cáo vắn tắt về vụ một xe tải đâm vào hàng rào bảo vệ an ninh ở khu vực gần Nhà Trắng trước đó một ngày.
Theo cơ quan cảnh sát Washington DC, tài xế gây ra vụ việc được xác định là Sai Vashit Kandula, 19 tuổi.
Sinh sống tại thành phố Chesterfield.
Bang Missouri. Đối tượng đã bị cơ quan mật vụ Mỹ bắt giữ và phải đối mặt với hàng loạt cáo buộc như đe dọa sát hại.
Bắt cóc hoặc gây hại đối với tổng thống, phó tổng thống hoặc một thành viên gia đình.
Cũng tại Mỹ, một thẩm phán ở New York đã ấn định xét xử vụ án hình sự chống lại cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Vào ngày 25 tháng 3 năm 2024, trong đó thẩm phán đã đọc lệnh xét xử cựu Tổng thống Trump.
Những gì có thể và không thể nói công khai về vụ án và bằng chứng mà.
Nhóm pháp lý của ông sẽ nhận được từ các công tố viên để chuẩn bị cho phiên tòa.
Cựu Tổng thống Trump đã không nhận tội vào tháng 4 đối với 34 tội danh làm sai lệch hồ sơ kinh doanh.
Với mục đích che giấu hành vi bất hợp pháp liên quan đến chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2016 của ông.
Các cáo buộc hình sự bắt nguồn từ cuộc điều tra của biện lý quận Alvin Bragg.
Về các khoản tiền lót tay được thực hiện trong chiến dịch tranh cử năm 2016.
Đối với ngôi sao phim người lớn Stormy Daniels.

đối với ngôi sao phim người lớn
các cáo buộc hình sự bắt nguồn từ cuộc điều tra của biện lý quận alvin bragg
đối với ngôi sao phim người lớn

Bên cạnh đó, Tổng thư ký NATO Stoltenberg nhấn mạnh đến tầm quan trọng.
các cáo buộc hình sự bắt nguồn từ cuộc điều tra của biện lý quận alvin bragg
Đã đổ về quảng trường trung tâm ở thành phố Kishinev, vẫy cờ và biểu ngữ.
Để ủng hộ nỗ lực của đất nước gia nhập liên minh này.
Trong bối cảnh cuộc xung đột ở Ukraine, chính phủ của quốc gia Đông Âu nhỏ bé này.
Đã kêu gọi tổ chức meeting nhằm nỗ lực vượt qua sự chia rẽ nội bộ.
Và gây áp lực lên Bruxelles để bắt đầu các cuộc đàm phán gia nhập liên minh.
Gần một năm sau khi Moldova được trao tư cách ứng cử viên của EU.
Tuy nhiên, cuộc meeting rầm rộ lại diễn ra trong bối cảnh.
Có những cảnh báo về nỗ lực lật đổ chính phủ thân phương Tây của Moldova.
Phản ứng trước nghi vấn đảo chính, Bruxelles tháng trước tuyên bố.
Sẽ triển khai một phái bộ dân sự tới Moldova theo các điều khoản.
Của chính sách an ninh và quốc phòng chung để chống lại các mối đe dọa.
Tuần trước, Tổng thống Moldova Maia Sandu một lần nữa kêu gọi Bruxelles.
Bắt đầu các cuộc đàm phán gia nhập EU càng sớm càng tốt.
Để bảo vệ Moldova khỏi các mối đe dọa.
Một nhóm các nghị sĩ có ảnh hưởng từ tất cả các đảng chính trong Nghị viện châu Âu.
Cũng đã đưa ra một kiến nghị kêu gọi Ủy ban châu Âu.
Bắt đầu các cuộc đàm phán vào cuối năm nay.
Đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại.
Kiêm Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Josep Borrell.
Sẽ có chuyến thăm Cuba từ ngày 25 cho đến ngày 27 tháng 5.
Để tham dự cuộc họp của Hội đồng chung Liên minh châu EU Cuba.
Cơ chế được thành lập từ năm hai nghìn.
Theo thỏa thuận hợp tác và đối thoại chính trị giữa hai bên.
Chuyến thăm của ông Josep Borrell sẽ là cơ hội.
Để nhìn lại mối quan hệ song phương.
Cũng như để thảo luận về các vấn đề khu vực và toàn cầu.
Chuyến thăm cũng là một phần trong hoạt động của EU.
Xúc tiến trao đổi với các nước Mỹ Latin và Caribe.
Trước thềm hội nghị thượng đỉnh EU.
Tổ chức các quốc gia Mỹ Latin và Caribe.
Dự kiến diễn ra tại Bruxelles vào ngày 17 và ngày 18 tháng 7 tới.
EU là đối tác thương mại, đầu tư và hợp tác quan trọng nhất của Cuba.
EU vẫn tiếp tục hỗ trợ các dự án trong các lĩnh vực.
Bao gồm công nghiệp, năng lượng, chuyển đổi sinh thái.
Hiện đại hóa kinh tế và hỗ trợ khu vực tư nhân.
Để giúp cải thiện cuộc sống của người dân Cuba.
Trước các lệnh cấm vận của Mỹ.
Sau các ca tử vong ở nước ngoài.
Ấn Độ yêu cầu từ ngày 1 tháng 6.
Các nhà xuất khẩu siro ho phải xét nghiệm sản phẩm.
Tại các phòng thí nghiệm do chính phủ chỉ định.
Việc xét nghiệm phải được thực hiện.
Trước khi được cấp phép vận chuyển siro ho ra nước ngoài.
Theo Tổng cục Ngoại thương Ấn Độ.
Việc xuất khẩu siro ho sẽ được cấp phép.
Với điều kiện các mẫu sản phẩm xuất khẩu.
Đã được kiểm tra và công ty xuất khẩu.
Xuất trình được giấy chứng nhận phân tích.
Cho bất kỳ phòng thí nghiệm được chỉ định nào cấp.
Quyết định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2023.
Các phòng thí nghiệm được chỉ định.
Cho việc xét nghiệm của chính phủ trung ương.
Gồm Ủy ban Dược điển Ấn Độ.
Phòng xét nghiệm thuốc khu vực RDTL Chandigarh.
Phòng xét nghiệm thuốc trung ương CDL Kolkata.
Phòng xét nghiệm thuốc Trung ương CDTL Chennai.
Và Ủy ban Kiểm định Quốc gia về xét nghiệm.
Và hiệu chuẩn phòng thí nghiệm NABL.
Giới chức Ấn Độ cho hay.
Các bước cần thiết đang được thực hiện.
Để đảm bảo thực hiện suôn sẻ yêu cầu xét nghiệm.
Bộ Y tế Ấn Độ sẽ hợp tác với chính quyền các bang.
Và các nhà xuất khẩu để giả lược quá trình xét nghiệm.
Các thành viên chủ chốt của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đã chấp thuận gói ngân.
Sách trị giá 6,83 tỷ đô la Mỹ.
Trong vòng 2 năm tới.
Bao gồm cả việc tăng 20% tỷ lệ.
Phí thành viên bắt buộc.
Gói ngân sách này được đề xuất lần đầu tiên vào năm ngoái.
Khi tất cả các quốc gia thành viên đều nhất trí.
Về một cuộc cải tổ nguồn tài trợ ổn định.
Và đáng tin cậy hơn của WHO.
Trong khuôn khổ Đại hội đồng Y tế Thế giới lần thứ 76.
Đang diễn ra tại thành phố Geneva, Thụy Sĩ.
Các quốc gia thành viên ủy ban chủ chốt.
Đã thông qua ngân sách này với sự ủng hộ tuyệt đối.
Tuy nhiên, vẫn cần sự chấp thuận.
Của tất cả các nước thành viên.
Trong kỳ họp kéo dài 10 ngày này.
Đây được đánh giá là một cột mốc quan trọng mang tính lịch sử.
Hiện phần lớn ngân sách hoạt động của WHO.
Là do 194 quốc gia thành viên đóng góp.
Trong thời gian qua.
Phần tài trợ từ phí thành viên bắt buộc.
Đã giảm xuống chưa đến 20% ngân sách.
Trong khi phần còn lại là khoản đóng góp tự nguyện của các nước.
Điều này đã khiến WHO.
Bị hạn chế nguồn lực tài chính.
Trong ứng phó với các cuộc khủng hoảng toàn cầu.
Thưa quý vị, hiện nay.
Ngày càng có nhiều cơ sở doanh nghiệp Nhật Bản.
Thuê người khuyết tật làm việc.
Nhưng do không có nhiều kỹ năng.
Nên phần lớn trong số họ được giao những công việc đơn giản.
Từ đó mức lương cũng không cao.
Trong bối cảnh đấy.
Một doanh nhân khuyết tật trẻ tuổi.
Đang cố gắng thay đổi điều đó.
Qua việc giúp những người có cùng cảnh ngộ.
Nâng cao năng lực bản thân.
Để hướng tới những mục tiêu nghề nghiệp lớn hơn.
Và đây cũng là câu chuyện sẽ được gửi tới quý vị và các bạn.
Trong phần cuối của bản tin sau đây.